Hà Nội ghi nhận thêm 17 ca COVID-19 tại ổ dịch Bệnh viện Việt Đức.
Ca mắc COVID-19 mới được ghi nhận sáng nay của Hà Nội đều là bệnh nhân.
Người nhà đi chăm sóc và nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Đức.
Ca covid mới thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Thông tin các bệnh nhân như sau.
Bốn trường hợp là bệnh nhân vào Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức điều trị.
Ngày 30 tháng 9, bệnh viện bị phong tỏa.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Đó là các trường hợp bà PSM sinh năm 1960 ở Hàng Bài, Hoàn Kiếm.
Anh PVT, sinh năm 1979, ở Quang Tiến, Sóc Sơn.
Ông TDG, sinh năm 1945, có địa chỉ ở Thọ Sơn, Triệu Sơn, Thanh Hóa.
Và anh HVT, sinh năm 1968 ở Kim Liên, Kim Thành, Hải Dương.
Tiếp theo là 5 bệnh nhân khác cũng vào Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức điều trị.
Hàng ngày, bệnh nhân chỉ ở trong khoa điều trị.
Từ lúc nhập viện, ngày 1 tháng 10, họ được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Đó là ông LVD, sinh năm 1958 ở Dân Hòa, Thanh Oai, Hà Nội.
Ông NDD, sinh năm 1955, ở thị trấn Chũ, Lục Ngạn, Bắc Giang.
Anh NVT, sinh năm 1984, ở Nam Thanh, Nam Trực, Nam Định.
Anh NVT, sinh năm 1968 ở Đống Đa, Quy Nhơn, Bình Định.
Ca thứ năm là bà NTN, sinh năm 1973, ở Hà Trì, Hà Đông, Hà Nội.
Có 6 ca COVID-19 là người nhà và chăm sóc bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Khi bệnh viện bị phong tỏa.
Ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10, họ được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Đó là chị NTH, sinh năm 1972, ở Quang Tiến, Sóc Sơn, Hà Nội.
Chị DTHS, sinh năm 1987, ở Hưng Đạo, Vũ Đông, Thái Bình.
Bà HTH, sinh năm 1964, ở thị trấn Chũ, Lục Ngạn, Bắc Giang.
Chị NTT, sinh năm 1971, ở Hà Trì, Hà Đông, Hà Nội.
Chị HTM, sinh năm 1979, ở Hiệp Lực, Ninh Giang, Hải Dương.
Và anh NTD, sinh năm 1997, ở Cát Trắng.
Phù Cát, Bình Định.
Trong đó anh NTD, Bình Định, ngày 29 tháng 9 chủ động xin ra ngoài thuê trọ.
Đến tối, bệnh viện phong tỏa nên người này không thể quay lại khoa.
Ngày 30 tháng 9, anh chủ động khai báo y tế và được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả nghi ngờ.
Ngày 1 tháng 10, anh D được lấy lại mẫu, kết quả dương tính.
Có 2 ca là nhân viên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ngày 1 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Đó là chị NTT, sinh năm 1980.
Có địa chỉ ở Liên Minh, Thanh Trì, Hà Nội và chị NTNH, sinh năm 1992, ở Đông Xuân, Quốc Oai, Hà Nội.
Trong đó chị NTNH ăn ngủ làm việc tại tầng 7, đã tiêm chủng 2 mũi vaccine, không được lấy mẫu xét nghiệm định kỳ hàng tuần.
Ngày 30 tháng 9, chị được lấy mẫu cho kết quả nghi ngờ.
Ngày 1 tháng 10, chị này được lấy mẫu lại, kết quả dương tính.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4, Hà Nội có 3.999 ca COVID-19.
Trong đó số ca ghi nhận ngoài cộng đồng là.

Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.391 ca.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi vừa chính thức ký ban hành chỉ thị 18.
Về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian qua, thành phố đã triển khai quyết liệt, đồng bộ, tích cực.
Hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 và đạt được nhiều kết quả rất quan trọng.
Cụ thể, hệ thống y tế được tăng cường, củng cố, số ca nhập viện chuyển nặng và tử vong liên tục giảm.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên đạt trên 95% được tiêm mũi 1 và trên 45% được tiêm mũi 2.
Một số hoạt động thí điểm phục hồi, phát triển kinh tế xã hội tại quận 7, huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi đảm bảo an toàn.
Ý thức của người dân và doanh nghiệp về công tác phòng chống dịch được nâng cao.
Công tác an sinh xã hội, cung ứng lương thực thực phẩm được đảm bảo.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố vẫn còn phức tạp.
Số ca mắc mới, số ca nhiễm bệnh đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế, tỷ lệ tử vong vẫn còn cao.
Mặt khác, tỷ lệ tiêm vaccine tại các tỉnh trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam còn rất thấp.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 của thành phố chưa cao, đòi hỏi các quyết định.
Chính sách phục hồi kinh tế của thành phố phải cân nhắc thận trọng, kỹ lưỡng, phù hợp với cả vùng.
Vì thế, Thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị 18 nhằm phát huy thành quả đã đạt được trong phòng chống dịch COVID-19.
Từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội phù hợp với giai đoạn hiện nay và tiếp tục thực hiện nghiêm.
Hiệu quả nghị quyết số 86 NQCP, phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của Chính phủ.
Mục tiêu của chỉ thị 18 là tiếp tục kiểm soát, phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Ưu tiên bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân là trên hết.
Trước hết, kéo giảm số ca nhập viện và số ca tử vong đến mức thấp nhất.
Củng cố tăng cường hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở.
Từng bước khôi phục và phát triển kinh tế xã hội thành phố an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Quan tâm mở các hoạt động của khu vực sản xuất, dịch vụ, đảm bảo an sinh xã hội cho người dân thành phố.
Đưa sinh hoạt của người dân bước sang trạng thái bình thường mới.
Sau khi phát hiện ca dương tính đầu tiên, Bệnh viện Việt Đức đã tạm thời phong tỏa nhà D.
Lấy mẫu toàn bộ người nhà, bệnh nhân, nhân viên y tế trong tòa nhà khoảng 1.400 người.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến 18 giờ 30 ngày 30 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 2 ca mắc mới đều tại cộng đồng.
Cả hai ca này thuộc quận Hoàn Kiếm và ở chùm sàng lọc ho sốt.
Trong đó có bệnh nhân PDT, nam, sinh năm 1972, quê quán tại Phù Lưu, Lộc Hà, Hà Tĩnh.
Bệnh nhân là người nhà và chăm sóc người bệnh.
Điều trị tại khoa ung bướu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 19 tháng 9.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tạm thời phong tỏa tòa nhà D.
Lấy mẫu toàn bộ người nhà, bệnh nhân, nhân viên y tế trong tòa nhà khoảng 1.400 người.
Bệnh viện phối hợp với Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm, CDC Hà Nội.
Lấy trên 4.000 mẫu xét nghiệm của toàn bộ cán bộ y tế, nhân viên dịch vụ của bệnh viện.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê,
Với quan điểm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID.
Trước mắt, bệnh viện phối hợp với CDC Hà Nội phải xét nghiệm thật nhanh.
Để xác định vùng nào là vùng xanh, vùng đỏ, vùng vàng tại Bệnh viện Việt Đức.
Bộ Y tế cũng đồng ý với đề xuất của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Điều chuyển thuốc chữa trị được cấp cho bệnh nhân từ Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Việt Đức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh chuyển về bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để điều trị trường hợp F0 tại bệnh viện.
Bệnh viện phối hợp với Sở Y tế Hà Nội đề xuất giãn cách người nhà tại khách sạn.
Để đảm bảo sức khỏe cán bộ y tế chống dịch COVID-19 tại bệnh viện.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn đã đến kiểm tra thực tế công tác.
Khoanh vùng phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực Bệnh viện Việt Đức.
Nơi phát hiện hai ca mắc COVID-19 trong ngày 30 tháng 9.
Cơ quan y tế của Hà Nội đề xuất đưa hơn 1.000 người nhà bệnh nhân.
Bệnh viện Việt Đức đưa đi cách ly tập trung tại Thạch Thất.
Còn nhân viên y tế của viện phải thực hiện giãn cách.
Thông tin nhanh tại điểm chốt phong tỏa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm Phạm Tuấn Long cho biết.
Quận đã chỉ đạo Trung tâm Y tế phối hợp với CDC Hà Nội và Bệnh viện Việt Đức.
Thực hiện phong tỏa, phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà D của viện.
Các lực lượng chức năng cũng đã điều tra những trường hợp liên quan, rà soát F1, F2.
Đến thời điểm này, các lực lượng chức năng lấy toàn bộ trên 4.000 mẫu xét nghiệm.
Với nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Bước đầu có một số mẫu nghi ngờ và đã lấy mẫu gửi CDC Hà Nội xác định.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Trống đóng cửa các cửa hàng.
Dọc phố Phủ Doãn, đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Tràng Thi, tạm thời phong tỏa.
Điều tra các hộ dân và cơ sở kinh doanh trên đoạn phố này để lấy mẫu xét nghiệm.
Thông báo cho Ủy ban nhân dân quận Đống Đa để phối hợp điều tra dịch tễ trường hợp liên quan.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết, Sở đã chỉ đạo CDC Hà Nội xét nghiệm thần tốc.
Đồng thời, đề xuất Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố và Bộ Y tế thực hiện phương án giãn cách.
Dự kiến đưa toàn bộ hơn 1.100 người nhà bệnh nhân có liên quan đi cách ly tập trung tại huyện Thạch Thất.
Đối với nhân viên y tế, phải thực hiện giãn cách, bố trí khách sạn để ăn nghỉ theo nguyên tắc.
Một cung đường, hai điểm đến.
Hiện tại, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức không tiếp nhận bệnh nhân đến khám.
Chỉ tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu.
Đối với một số bệnh nhân chạy thận nhân tạo, đề nghị một số bệnh viện lân cận của Hà Nội tiếp nhận điều trị.
Sau khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Tĩnh công bố hai ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Nguồn lây được xác định có liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ngay lập tức, Sở Y tế Hà Tĩnh đã yêu cầu rà soát xét nghiệm và cách ly các trường hợp liên quan đến các ca nhiễm này.
Hai ca mắc COVID-19 gồm nam LKAT sinh năm 1995, có địa chỉ tại thôn Minh Lộc, xã Cẩm Lộc.
Và nam TQV sinh năm 1999 là F1 của LKAT, có địa chỉ tại xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên.
Theo điều tra dịch tễ, ngày 16 tháng 9, nam bệnh nhân T cùng bố đến Bệnh viện Việt Đức làm thủ tục khám và nhập viện điều trị.
Giờ ngày 28 tháng 9, anh đi xe cấp cứu 115 Thành Sen, Hà Tĩnh cùng bố và một tài xế về nhà.
Ngày 29 tháng 9, nam thanh niên xuống trạm y tế Cẩm Lộc khai báo và được hướng dẫn cách ly y tế tại nhà.
Khoảng 18 giờ ngày 30 tháng 9, bệnh nhân thấy sốt, rát họng nên xuống trạm y tế xã test nhanh cho kết quả dương tính.
Đến 3 giờ ngày 1 tháng 10, kết quả xét nghiệm RT-PCR của CDC Hà Tĩnh khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Còn F1 của bệnh nhân nói trên tiếp xúc vào chiều ngày 29 tháng 9 cũng đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện 2 ca F0 trong cộng đồng, Sở Y tế Hà Tĩnh đã ra công văn hỏa tốc chỉ đạo các bệnh viện trong tỉnh.
Trung tâm y tế tuyến huyện khẩn trương giả soát, xét nghiệm cách ly các trường hợp bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Đến khám và điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Ồn ào xung quanh việc Giang Kim Cúc, trưởng dự án mai táng không đồng, bỏ trốn khi Mạnh Thường Quân tìm đến đối chất.
Chuyện tiền nong đang gây xôn xao dư luận. Mới đây, Giang Kim Cúc đã lên tiếng về một số vấn đề liên quan.
Sau ồn ào lánh mặt Mạnh Thường Quân tìm đến tận nơi, tối ngày 29 tháng 9, Giang Kim Cúc đã livestream đi dạo thành phố.
Động thái này như để phản bác lại tin đồn cô bỏ trốn khi bị nghi ngờ minh bạch tiền quyên góp.
Trả lời các bình luận trên trang cá nhân, cô cũng khẳng định mình không né tránh việc đối chất.
Nhưng cũng không sẵn sàng tiếp nhận nếu mạnh thường quân không đặt trước lịch hẹn và báo nội dung trước khi đến.
Đáp lại những tấn công dồn dập của những người hỏi về nhà hảo tâm có tên là PTTR.
Người được cho là hỗ trợ nhóm 165 triệu đồng chỉ trong 2 tháng.
Giang Kim Cúc đã tung ra phần tin nhắn riêng tư giữa hai người.
Theo đó, sau khi cho biết địa chỉ mình đang ở, Giang Kim Cúc từ chối gặp mặt chị PTTR ngay trong tối 29 tháng 9.
Tuy nhiên, TR vẫn quyết tâm đến gặp nên Cúc đã không ra mặt tiếp đón.
Trong thông báo mới nhất, Giang Kim Cúc công bố việc nhóm của cô sẽ kết thúc toàn bộ chiến dịch quỹ từ thiện.
Mai táng không đồng và đội SOS từ ngày 5 tháng 10 năm 2021.
Đó cũng là ngày Giang Kim Cúc hứa hẹn sẽ công khai.
Minh bạch những khoản trong chương trình mai táng không đồng hơn 3 tháng qua.
Đặc biệt, nhóm giải tán về địa phương, nhưng riêng Giang Kim Cúc và các cộng sự từ nhóm tài chính và truyền thông.
Sẽ trở lại văn phòng để tiếp nhận và giải đáp thắc mắc.
Chúng tôi sẽ hoạt động ở văn phòng này trong vòng 20 ngày, tức đến ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều để chào đón và trả lời trực tiếp các câu hỏi của mọi người.
Về tất cả mọi thứ liên quan, từ vấn đề tài chính mà nhóm đã làm trong suốt thời gian vừa qua.
Sau khi gỡ bỏ các chốt kiểm soát cố định trên đường, công an các quận huyện trên địa bàn tp hcm.
Đã bố trí các tổ tuần tra kiểm soát lưu động, khép kín 24 trên 24 giờ.
Thông qua tuần tra kiểm soát lưu động, các đội cảnh sát giao thông trật tự quận, huyện đã dừng ngẫu nhiên.
Nhiều phương tiện để kiểm tra điều kiện ra đường của người dân.
Trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn quận Nguyễn Trãi, Nguyễn Thái Học, Trần Hưng Đạo, Nguyễn Huệ.
Nguyễn Hữu Cảnh, Lê Duẩn, Tôn Đức Thắng. Tổ công tác đã dừng xe ngẫu nhiên nhiều trường hợp.
Đang lưu thông trên đường để kiểm tra các giấy tờ xe và các điều kiện ra đường gồm thông tin tiêm vaccine, khai báo di chuyển.
Theo lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự quận 1, ngay khi dỡ bỏ các chốt kiểm soát cố định.
Thì đội cảnh sát giao thông trật tự quận 1 đã phối hợp với các lực lượng khác.
Chuyển sang tuần tra lưu động với 3 tổ trên một ca công tác.
Qua đó, các tổ tuần tra sẽ vừa kiểm tra, xử phạt vi phạm giao thông, phòng chống tội phạm.
Vừa kiểm tra các quy định phòng chống dịch và các điều kiện để ra đường.
Các trường hợp chưa kịp khai báo di chuyển hoặc quên mang chứng nhận tiêm vaccine.
Sẽ được lực lượng chức năng linh động, nhắc nhở lần đầu để người dân quay về nhà bổ sung các giấy tờ cần thiết.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự quận 3 cho biết, sáng cùng ngày, đơn vị xử phạt 18 trường hợp.
Vi phạm giao thông trong quá trình tuần tra lưu động với các lỗi như không có giấy tờ xe, không đội mũ bảo hiểm.
Vượt đèn đỏ. Đối với việc kiểm tra các điều kiện ra đường thì toàn bộ người dân được đội cảnh sát.
Giao thông trật tự quận 3 kiểm tra đều có đầy đủ thông tin tiêm vaccine trên app.
Hoặc bằng giấy chứng nhận nên được lưu thông bình thường.
Trước thông tin Bình Dương trở lại trạng thái bình thường mới, hàng trăm người dân đã tụ tập mua bán.
Tại khu vực vỉa hè quốc lộ 13, đoạn thuộc phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An.
Trước tình trạng trên, lãnh đạo tỉnh Bình Dương đã lên tiếng về việc trở về trạng thái bình thường mới.
Vẫn chưa có kế hoạch chính thức.
Nhiều người dân cho biết đây là ngày đầu tiên nơi này đông đúc như vậy.
Mọi người nghe thông tin Bình Dương trở lại trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 10 nên ra đường mua thực phẩm.
Các tiểu thương cũng tranh thủ dọn tạm bằng hàng hóa ra vỉa hè để bày bán.
Đến trưa mùng 1 tháng 10, lãnh đạo tỉnh Bình Dương vẫn chưa chính thức thông tin trở lại trạng thái bình thường mới.
Dù đã có kế hoạch này trước đó.
Có thể người dân hiểu lầm nên mới ra đường mua bán đông đúc như vậy, một dân quân tự vệ phường Vĩnh Phú nói.
Trước dịch Covid-19, khu vực này cũng là điểm mua bán kiểu chợ tự phát khá quen thuộc của người dân.
Tại đây có nhiều dãy nhà trọ, số lượng công nhân sinh sống đông đúc.
Từ khi dịch bùng phát, hoạt động mua bán tại đây bị nghiêm cấm, dù mới hoạt động trở lại trong mấy ngày gần đây.
Tuy nhiên, số lượng người đến mua bán ngày càng tăng.
Dù là địa bàn vùng xanh, tuy nhiên Vĩnh Phú và nhiều phường của thành phố Thuận An vẫn ghi nhận nhiều ca mắc trong ngày.
Cụ thể, ngày 30 tháng 9, thành phố Thuận An ghi nhận 670 ca mắc COVID-19.
Nhiều nhất so với các địa bàn khác của tỉnh Bình Dương.
Phần lớn các ca F0 đều trong các khu vực cách ly, phong tỏa các cơ sở y tế.
Liên quan đến trường hợp mắc COVID-19 ở Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Thành phố Việt Trì Phú Thọ đã cho tạm dừng giảng dạy toàn bộ trường trung học cơ sở Minh Phương.
Được biết, cô giáo liên quan đến ca COVID-19 ở Hà Nội trong ngày 28 và 29 tháng 9.
Đã đến trường Trung học phổ thông Minh Phương và tiếp xúc với 143 học sinh lớp 7A, 7B, 7C, 7D.
Có đeo khẩu trang và 30 cán bộ, giáo viên, nhân viên trong trường.
Ngày 30 tháng 9, cô T không đến trường và có tiếp xúc với 3 người trong gia đình.
Đến 22 giờ ngày 30 tháng 9, cô T nhận được tin anh Hát dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi biết thông tin,
Sáng nay, trường Trung học phổ thông Minh Phương đã cho tất cả cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh.
Tạm dừng đến trường cho đến khi có thông báo mới.
Cán bộ, giáo viên, nhân viên, phụ huynh và học sinh có tiếp xúc với cô T.
Sẽ thực hiện cách ly theo quy định, tự quản lý con em ở nhà.
và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời, trường tổ chức phun khử khuẩn, dọn vệ sinh đối với các khu vực có nguy cơ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.